Hai người vi phạm về hành vi ra đường trong trường hợp không thật sự cần thiết trong thời gian giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 vừa bị công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Vào ngày 25 tháng 7, Nguyễn Quốc Quy, chú tại ấp Vĩnh Lợi, xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn đã điều khiển xe mô tô đi bắt ốc với bạn.
Trong lúc Quy đậu xe bên đường để bạn thì bị tổ tuần tra lưu động kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Và đảm bảo an ninh trật tự công an huyện Trà Ôn đã phát hiện, lập biên bản vi phạm.
Tiếp đó vào ngày 1 tháng 8, lực lượng chức năng lập biên bản vi phạm đối với Nguyễn Hoàng Giang.
Chú tại xã Vĩnh Xuân, huyện Trà Ôn về hành vi ra đường trong trường hợp không thật sự cần thiết.
Qua làm việc, Giang khai nhận vào thời điểm trên đã điều khiển xe mô tô để đi bắt cá.
Nhưng khi đi đến đoạn đường thuộc ấp La Ghi, xã Vĩnh Xuân thì bị tổ tuần tra phát hiện lập biên bản.
Công an huyện Trà Ôn đã quyết định xử phạt vi phạm hành chính Quy và Giang mỗi người 2 triệu đồng.